Trong ngày hôm nay, miền Bắc sẽ duy trì tình trạng nhiều mây, có mưa, mưa rào và rông.
Trong đó vùng có mưa vừa, có nơi mưa to không chỉ tập trung ở các tỉnh vùng núi mà có khả năng xảy ra ở vùng đồng bằng và trung du Bắc Bộ.
Thời gian mưa kéo dài liên tục từ nay đến hết ngày 22 tháng 8, với tổng lượng mưa phổ biến là từ 30 cho đến 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Vì vậy, một loạt các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang hay là Tuyên Quang và cả Cao Bằng.
Cần tiếp tục đề phòng với lũ quét và trượt lở đất đá.
Mức nhiệt ngày hôm nay ở Bắc Bộ sẽ không cao.
Ở vùng núi và Trung Du, các tỉnh ven biển như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định, nhiệt độ là từ 28 cho đến 30 độ.
Các tỉnh thành còn lại của Bắc Bộ cũng như là thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Với miền Trung, dự báo trong ngày hôm nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa rải rác ngắt quãng vào ban ngày.
Phần từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận cũng có mưa rào và rông rải rác nhưng lại tập trung chính vào thời điểm chiều tối.
Nhiệt độ ngày hôm nay ở các tỉnh miền Trung duy trì ở mức vừa phải từ 30 cho đến 33 độ.
Các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay sẽ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh, vì thế hôm nay mưa sẽ đến sớm hơn.
Dự báo ngay từ trưa và đầu giờ chiều, nhiều nơi ở Tây Nguyên cũng như là miền Đông Nam Bộ sẽ có mưa rông.
Sau đó về chiều tối, mưa sẽ lan ra diện rộng.
Trên cả hai khu vực, cục bộ vẫn có những điểm mưa to kèm theo rông sét và gió giật mạnh nên người dân cần hết sức lưu ý.
Do mưa đến sớm nên nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ phổ biến là từ 27 cho đến 30 độ, còn ở Nam Bộ ngưỡng nhiệt là từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục vắt ngang qua khu vực phía bắc của Biển Đông, hôm nay thời tiết xấu sẽ duy trì trên nhiều vùng biển.
Từ vịnh Bắc Bộ trở xuống cho đến hết các vùng biển của miền Trung cũng như là Nam Bộ.
Hay thậm chí là ngoài khơi xa của khu vực Bắc, giữa và Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Đều có mưa rào và dông từ rải rác đến nhiều nơi. Tầm nhìn xa vì thế bị giảm thấp chỉ từ 4 đến 10 km, kèm theo đó là nguy cơ về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.